Thai phụ TTAV, 35 tuổi, mang thai lần 2, nặng 100 kg, thai trên 38 tuần, nhập viện Đại học Y Dược Sinh Mark với triệu chứng chuyển dạ, đau bụng, đau vết mổ cũ.
Qua hội chẩn, các bác sĩ quyết định mổ cấp cứu. Tuy nhiên, ca mổ tương đối khó, vết mổ cũ bị dính, thành bụng dày, em bé nặng 4,6 kg, có nguy cơ đờ tử cung thứ phát.
Nên ekip quyết định dùng thuốc tăng gò tối đa và may cầm máu B-Lynch. Thủ thuật này được sử dụng để chèn ép tử cung khi tử cung bị đờ, gây nên chảy máu cam sau đẻ nhằm tránh băng huyết sau sinh.
Sau mổ 6 giờ đồng hồ, sản phụ có biểu hiện mệt, huyết áp còn 90/60, mạch nhanh 110 trên phút, máu âm đạo không ra, siêu âm bụng thấy có ít dịch và khối máu tụ ở hố chậu trái, lan đến thận trái lớn và được đưa đi hội chẩn.
Ekip đã nghĩ đến trường hợp tai biến sau mổ thai và đã giải thích cho sản phụ về tình trạng này, quyết định phẫu thuật lại để cầm máu.
Ekip chuẩn bị đầy đủ dụng cụ, lượng máu, huyết thanh để truyền cho sản phụ mất máu và đang bị rối loạn đông máu.
Khi ekip mổ lại đường mổ cũ, quan sát ổ bụng thấy tử cung đờ thứ phát và ít dịch ở ổ bụng, có một khối ở sau phúc mạc lớn, độc lập từ hố trái đến thận trái, phù nề tím đen, không liên quan đến vết mổ lấy thai.
Ekip mổ đã quyết định cắt tử cung bán phần không ảnh hưởng đến buồng trứng để cầm máu, tránh băng huyết thứ phát do thiếu máu và rối loạn đông máu.
Lúc này sản phụ rơi vào tình trạng mạch nhanh, huyết áp tụt, kẹp.
Khi cắt tử cung bán phần xong, khoa sản phụ khoa đã mời bác sĩ ngoại tiếp tục phẫu thuật mở khối máu tụ độc lập, lấy máu bầm ra, bóc tách khối u nang sau phúc mạc.
Hiện tại khối u đã được gửi lên bệnh viện Chợ Rẫy để giải phẫu.
Ca phẫu thuật kéo dài 2,5 giờ.
Trong quá trình mổ, bệnh nhân được truyền máu và huyết thanh.
Sau 6 ngày, sản phụ đã hoàn toàn hồi phục.
Mẹ và bé khỏe hoàn toàn và xuất viện.
Theo thạc sĩ bác sĩ Đinh Văn Sức, trưởng khoa sản Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mark.
Đây là một ca bệnh hy hữu với nhiều biến chứng nguy hiểm, nếu không xử lý kịp thời có thể dẫn đến tử vong.
Tỷ lệ phụ nữ thừa cân, béo phì mang thai ngày càng nhiều.
Thừa cân là khi chỉ số khối cơ thể BMI nằm trong khoảng 25 đến 29,9, béo phì BMI sẽ từ 30 trở lên.
Ở các nước phát triển, tình trạng béo phì khá phổ biến, tập trung ở các thành phố lớn hơn ở nông thôn.
Nguyên nhân dẫn đến béo phì ở sản phụ là do cung cấp quá nhiều chất dinh dưỡng trong quá trình mang thai.
Hoặc trước khi mang thai đã bị thừa cân béo phì.
Béo phì khi mang thai là một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng sảy thai.
Dị tật bẩm sinh, sinh non, tiền sản giật, tiểu đường thai kỳ, người mẹ có thể ngừng thở khi ngủ.
Sản phụ béo phì sẽ trải qua quá trình sinh nở phức tạp, khó sinh thường do sự giãn nở của tử cung không đáp ứng kích thước thai nhi.
Hoặc lượng mỡ quá lớn gây khó khăn cho việc xác định vị trí đốt sống để gây tê.
Nếu thai phụ mổ đẻ, nguy cơ bị nhiễm trùng vết mổ, nguy cơ tắc mạch cũng cao gấp đôi so với người cân nặng bình thường.
Không chỉ gây hại cho mẹ, béo phì ở mẹ cũng ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của thai nhi.
Đứa trẻ sinh ra dễ bị dị tật bẩm sinh ở tim hay dị tật ống thần kinh do mẹ thường mắc các bệnh lý chuyển hóa trong thai kỳ.
Nguy cơ bị đẻ non, thai chết lưu, chỉ số BMI càng cao thì nguy cơ này càng lớn.
Ngoài ra, trẻ dễ bị chấn thương khi sinh mổ do quá lớn.
Phụ nữ béo phì cần giảm cân trước khi mang thai, đảm bảo BMI dưới 27 bằng cách ăn kiêng, tập luyện.
Nếu lựa chọn phương pháp phẫu thuật giảm béo, cần tránh mang thai trong vòng 1 đến 2 năm.
Thai phụ béo phì nên thường xuyên kiểm tra chỉ số đường huyết, chức năng gan, thận, huyết áp và xét nghiệm sàng lọc thai nhi trong 3 tháng đầu thai kỳ.
Trong 3 tháng giữa, từ tuần thai 26 đến 28, cần xét nghiệm đường huyết và tiến hành nghiệm pháp dung nạp đường huyết nhằm giảm nguy cơ tiền sản giật và đái đường thai kỳ.
Trong 2 tháng cuối, thai phụ có nguy cơ tăng huyết áp thai kỳ, tiền sản giật, đẻ khó, đẻ non nên cần theo dõi sát sao.